các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khi đến km 11 thuộc địa bàn xã Đội Cấn, thành phố Tuyên Quang, Hùng và Anh dùng dao đe dọa, trói tay và bịt băng dính vào mồm anh Hoàng rồi cướp một điện thoại di động.
Trong khi chúng đang tiếp tục lục tìm tài sản trên xe thì anh Hoàng mở cửa chạy thoát.
Sau hơn 2 giờ điều tra truy tìm, công an thành phố Tuyên Quang đã bắt được hai đối tượng khi đang tìm đường tẩu thoát.